Những ngày gần đây quý vị cũng cảm nhận được sự thoải mái hơn trong giao tiếp giữa người với người phải không ạ? Chúng ta đã dễ thở hơn khi có thể kéo khẩu trang xuống để nói chuyện, được nhìn thấy khuôn mặt và biểu cảm thật của nhau. Tuy nhiên, nếu Việt Nam dịch đã tạm thời lắng xuống, thì tại Triều Tiên, WHO cảnh báo Covid lây lan nhanh và khó lường nếu không có biện.
Chìm trong đại dịch. Mới nhất, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo với việc Triều Tiên chưa bắt đầu chương trình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Có nguy cơ đại dịch sẽ lây lan nhanh chóng tại quốc gia này.
Bà Poonam Khetrapal Singh, giám đốc phụ trách khu vực Đông Nam Á của WHO cho biết.
Với việc đất nước vẫn chưa triển khai chương trình tiêm vaccine covid mười chín.
Có nguy cơ virus có thể lây lan nhanh chóng trong cộng đồng, trừ khi được ngăn chặn bằng biện pháp phù hợp và tức thì.
Mặc dù không có quy định chính thức và hình phạt, 194 thành viên của WHO, bao gồm Triều Tiên.
Có nghĩa vụ phải báo cáo tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng trong vòng 24 giờ sau khi dịch COVID-19 bùng phát tại các nước.
Tuy nhiên, WHO cho biết cơ quan này vẫn chưa nhận được báo cáo về đợt bùng phát dịch bệnh ở Triều Tiên từ giới chức nước này.
Cùng ngày, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã khiển trách các quan chức.
Về việc thuốc không được chuyển kịp đến người dân trong lúc dịch COVID-19 bùng phát.
Ông Kim Jong Un cũng bày tỏ không hài lòng với việc các nhà thuốc không có đủ nguồn cung.
Đồng thời huy động quân đội tham gia ổn định nguồn cung dược phẩm.
Trước đó, Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên yêu cầu mở kho thuốc quốc gia.
Và yêu cầu tất cả nhà thuốc trên toàn quốc chuyển sang hoạt động 24 giờ.
Ngày 16 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận thêm khoảng 392.920 người có triệu chứng sốt và 8 trường hợp tử vong mới.
Theo Reuters, tính đến ngày 16 tháng 5, Triều Tiên đã ghi nhận hơn 1,2 triệu người có triệu chứng sốt và 50 ca tử vong.
Triều Tiên không nói có bao nhiêu ca có triệu chứng sốt có kết quả dương tính với COVID-19.
Trước đó, từ ngày 12 tháng 5, Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố.
Trong cả nước để hạn chế lây lan dịch covid mười chín.
Trong khi đó, Bộ Thống nhất của Hàn Quốc, chính phủ Trung Quốc và đại diện Nga cho biết.
Bộ đã đề xuất các cuộc đàm phán để bàn về việc hỗ trợ nguồn cung y tế.
Bao gồm vaccine, khẩu trang và bộ xét nghiệm, cũng như hợp tác kỹ thuật.
Thì Triều Tiên đang phải sử dụng nguồn dự trữ quốc gia để đối phó với đại dịch.
Với những diễn biến phức tạp của bệnh COVID-19 tại Triều Tiên cho đến sáng ngày 17 tháng 5,
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân nước này đã xác nhận có thêm 6 người tử vong do sốt.
Gần 1,5 triệu người có các triệu chứng ốm, sốt, ho, khó thở và ít nhất gần 700.000 người đang được cách ly điều trị.
Hôm 17 tháng 5, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Xác nhận có thêm 6 người tử vong vì sốt, số người có triệu chứng sốt tăng 269.500.
Và quân đội hiện tham gia việc phân phát thuốc men nhằm ổn định nguồn cung.
Đài KCNA đưa tin, quân đội Triều Tiên đang khẩn cấp triển khai lực lượng đến toàn bộ nhà thuốc.
Ở thủ đô Bình Nhưỡng và bắt đầu phân phối thuốc điều trị cho người dân.
Bình Nhưỡng là tâm dịch trong đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên được nước này xác nhận.
Sứ mệnh của quân đội là nhằm giảm nhẹ khủng hoảng sức khỏe cộng đồng tại thủ đô.
Gọi đây là nhiệm vụ quan trọng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang diễn ra.
Bên cạnh đó, tính đến chiều ngày 16 tháng 5, số trường hợp tử vong đã tăng lên 56.
Với hơn 1.486.060 ca sốt và ít nhất 663.910 người đang được điều trị.
Vẫn chưa có thông tin chính thức là bao nhiêu người xét nghiệm dương tính với covid mười.
Dịch bệnh có dấu hiệu lan rộng.
Bất chấp Chủ tịch Kim Jong-un ra lệnh phong tỏa toàn quốc.
Tối qua ngày 16 tháng 5, Chủ tịch Kim khiển trách giới chức y tế không kịp thời ứng phó dịch mạnh mẽ.
Đặc biệt không mở cửa các hiệu thuốc 24/7 để phân phát kịp thời thuốc men cho người dân.
Bản tin ngày 17 tháng 5 của đài KCNA cho hay, những biện pháp cấp bách đã được thực hiện.
Để chấn chỉnh ngay tình trạng sai lệch trong việc cung cấp thuốc cho người dân.
Bao gồm mở cửa 24 giờ các nhà thuốc ở thành phố thủ đô.
Kể từ khi quốc gia Đông Bắc Á này công bố ca tử vong đầu tiên vì COVID-19.
Hồi tuần trước, Chủ tịch Kim đảm nhận vị trí hàng đầu và trung tâm trong nỗ lực đối phó dịch bệnh của nước này.
Ông giám sát các cuộc họp khẩn cấp gần như hàng ngày của Bộ Chính trị.
Để đưa ra các chỉ đạo liên tục về ứng phó dịch COVID-19.
Nhà lãnh đạo xác nhận dịch bệnh đang gây ra biến động lớn cho Triều Tiên.
Nhưng ông tin rằng Triều Tiên có thể mạnh mẽ để vượt qua đợt đại dịch này.